Thực hiện kế hoạch đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, Công an tỉnh Hà Giang vừa triệt phá các vụ đánh bạc có quy mô lớn.
Ngày hôm qua, Công an huyện Vị Xuyên đã bắt quả tang 13 đối tượng đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức chơi ba cây ăn tiền tại một quán hát ở xã Phong Quang.
Tăng vật thu giữ gồm hai bộ bài tây, hơn 12 triệu đồng tiền mặt, 16 điện thoại di động, 12 xe máy.
Trước đó, vào lúc 13 h ngày 19 tháng 12 tại xã Đông Thành, Công an huyện Bắc Quang đã bắt quả tang một nhóm đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tang vật thu giữ gồm một bộ bát đĩa sứ, 4 quân bạc, 5 lá bài tây, 6 điện thoại di động, gần 20 triệu đồng tiền mặt và 8 xe máy.
Cơ quan công an đã bắt giữ tại chỗ 7 đối tượng, một số đối tượng đã nhanh chân chạy trốn vào rừng. Vụ việc đang được cơ quan công an điều tra và truy bắt các đối tượng còn lại.